Đến mười ba h ngày hôm nay, cả nước đã tiêm trên 159,1 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Và trong ngày hôm qua, ngày 7 tháng 1 đã tiêm được hơn 1,4 triệu liều.
Đến ngày hôm qua, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 144,1 triệu liều.
Trong đó có 70 triệu mũi 1, 64,8 triệu mũi 2, 1,2 triệu mũi 3 đối với vaccine Abdala.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 99,8% và tỷ lệ tiêm đủ liều cơ bản là 92,1% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Về triển khai tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ trong độ tuổi từ mười hai đến mười bảy.
Báo cáo của Bộ Y tế cho thấy các tỉnh, thành phố đã triển khai tiêm 13.607.564 liều.
Trong đó có 7 892 217 mũi mũi 1 và 5 715.
347 mũi 2. Có 29 tỉnh thành phố đã cơ bản bao phủ đủ liều cơ bản cho nhóm tuổi này.